Việc Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU vừa được ký kết.
Đã mở ra nhiều lợi ích cho doanh nghiệp và người dân từ hai phía.
Tại Đồng Nai thì một tỉnh công nghiệp có hàng nghìn doanh nghiệp đang xuất khẩu, kinh doanh.
Thì việc hai hiệp định trên được ký kết càng có ý nghĩa hơn.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Đồng Nai.
Tổng công ty May Đồng Nai là một trong những doanh nghiệp may lớn nhất tỉnh Đồng Nai.
Hàng hóa sản xuất ra của nhà máy đều xuất khẩu sang thị trường Mỹ, châu Âu, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Trong đó châu Âu chiếm khoảng 30.
Do đó, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU được ký kết sẽ góp phần giúp doanh nghiệp mở rộng thị trường.
Đồng thời cũng đòi hỏi phải đầu tư máy móc, ứng dụng công nghệ hiện đại vào sản xuất.
Và nâng cao tay nghề cho người lao động để sản phẩm đáp ứng các yêu cầu của thị trường EU.
đồng thời hiệp định thương mại tự do việt nam eu được ký kết sẽ góp phần giúp doanh nghiệp mở rộng thị trường eu
Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu. Việc hai hiệp định giữa Việt Nam và EU vừa được ký kết sẽ mở ra nhiều cơ hội kinh doanh, đặc biệt là thu hút các nhà.
Đầu tư đến từ châu Âu với công nghệ hiện đại đến đầu tư tại các khu công nghiệp. Qua cái việc mà cái hiệp định thương mại tự do Việt Nam EU được ký kết thì chúng tôi cũng hy.

và nâng cao tay nghề cho doanh nghiệp mở rộng thị trường eu
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, EU đang là thị trường xuất khẩu lớn thứ hai chỉ sau Hoa Kỳ.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Đồng Nai vào EU hiện khoảng 2,5 tỷ đô la, chiếm 16% trong tổng kim ngạch của tỉnh.
Những mặt hàng doanh nghiệp Đồng Nai xuất khẩu nhiều vào thị trường EU là giày dép, dệt may, sản phẩm từ gỗ.
Do đó, hai hiệp định vừa ký kết với EU được cộng đồng doanh nghiệp.
Trên địa bàn rất kỳ vọng.
Để xuất khẩu đến cộng đồng các nước EU thì cái chất lượng của sản phẩm nó phải đáp ứng tiêu chuẩn.
Và điều này nó gián tiếp góp phần cho cái hoạt động kinh doanh nó hiệu quả trong cái xu thế hội nhập.
Và như vậy chúng ta sẽ tận dụng được cái tối ưu về cái việc điều chỉnh cái thuế nhập khẩu.
Đa phần giảm gần tới 70% thuế suất như vậy, đây là một cái điều rất là thuận lợi.
Hiện cộng đồng doanh nghiệp Đồng Nai.
Đang rất mong mỏi sẽ có nhiều mô hình hợp tác giữa các doanh nghiệp Việt Nam châu Âu.
Để hiện thực hóa Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU.
Tuy nhiên, để xuất khẩu vào thị trường EU, đòi hỏi từng doanh nghiệp phải tìm hiểu kỹ các quy định.
Để có sự chuẩn bị phù hợp kịp thời để không bị yếu thế trong sân chơi với EU.